Người dân xã Trạm Thản, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ tiếp tục chặn xe tải chở hóa chất, phế thải bốc mùi nồng nặc.
Tại khu vực ngã ba Trạm Thản khi phương tiện này làm rơi vãi chất thải bẩn trong quá trình vận chuyển hóa chất phế thải vào nhà máy xử lý rác đóng trên địa bàn.
Theo đó, đây là lần thứ hai người dân có hành động như thế này. Ngay khi ghi nhận vụ việc, chính quyền địa phương cùng lực lượng công an đã có mặt.
Theo người dân địa phương, từ nhiều năm nay họ đã phải hít thở bầu không khí ô nhiễm vì những bãi chứa rác bốc mùi ngày một lớn và mỗi ngày có hàng chục chuyến xe chở rác bốc mùi đi qua khu vực này.